Bắt quả tang và thu giữ 4 hộp gỗ sao khai thác trái phép. Tối đến thì cả năm đối tượng đã đến trụ sở công ty đe dọa ép lực lượng bảo vệ trả gỗ. Trước sự hung hăng manh động của các đối tượng, ban quản lý rừng đã phải đóng cửa trụ sở cố thủ bên trong.
Không thực hiện được ý đồ ban đầu, năm đối tượng đã lấy một khúc gỗ của công ty rồi bỏ trốn.
Với thủ đoạn giả danh công an, lợi dụng sự mất cảnh giác của nạn nhân.
Đối tượng Inu chú huyện Crono, tỉnh Đắk Nông đã đi lừa đảo nhiều người, chiếm đoạt tài sản với số lượng lớn.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk gây hoang mang trong dư luận và đã được lực lượng công an kịp thời vào cuộc điều tra.
Đầu năm 2016, đối tượng Iniu đã tìm đến và làm quen với anh Đặng Văn Thuân, trú tại huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi Inu tự giới thiệu là cán bộ công an thì anh Thuân và gia đình đã dễ dàng tin tưởng.
Đáng lo ngại nữa là ở các làng quê, người bệnh tâm thần thường uống rượu dẫn đến phát bệnh nặng, không nhận thức được hành vi.
Trong khi đó, bệnh viện tâm thần chỉ điều trị cho người bệnh trong một thời gian ngắn rồi trả về địa phương điều trị nội trú.
Cũng có nhiều trường hợp bệnh nhân tâm thần trốn bệnh viện để về lại nhà.
Và hiện nay thì về mặt pháp lý thì cũng chưa có cái quy định cụ thể là việc áp dụng bắt buộc chữa bệnh tâm thần đối với người bị bệnh tâm thần.
Họ chưa thực hiện hành vi phạm tội.
Và do đó cho nên cũng chưa có quy định và cũng chưa có cái chế tài là bắt buộc người thân rồi người giám hộ của người bị bệnh tâm thần phải đưa người tâm thần đi là chữa bệnh ở các cơ sở y tế.
Từ những vụ việc đau lòng do người bệnh tâm thần gây ra trong thời gian qua đã gây tâm lý bất an cho người dân khi người tâm thần sống ngoài cộng đồng.
Các cấp, các ngành, nhất là chính quyền địa phương và gia đình có người bệnh tâm thần cần tích cực phối hợp thực hiện tốt phương án quản lý, điều trị.
Nhằm tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Tuy nhiên, bản chất là khối khí khô nên sẽ không biến chuyển thời tiết quá nhiều.
Mưa chỉ xuất hiện lác đác tại vài tỉnh vùng núi, sau đó vào ban ngày thì trời vẫn chuyển nắng giáo.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ là từ 22 đến 31 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, sang ngày mai nền nhiệt độ cũng sẽ giảm hơn so với ngày hôm nay.
Sang đến ngày 21 và ngày 22, khu vực này vẫn tiếp tục như là ít mưa, trời sẽ chuyển se lạnh vào sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất trên toàn khu vực phổ biến là từ 22 đến 26 độ.
Vào ban ngày thì trời chuyển nắng hanh với nhiệt độ cao nhất chỉ lên đến mức là 28 ba 31 độ.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi cho giao thông đi lại cũng như là các hoạt động thường nhật của người dân.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay, do tác động của khối không khí lạnh kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên khu vực này sẽ có mưa rải rác.
Sau đó, khu vực này còn bị ảnh hưởng bởi rìa bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Nên mưa sẽ tăng hơn về cường độ, có nơi sẽ xảy ra mưa vừa, mưa to.
Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Từ ngày mai, giải hội tụ nhiệt đới thiết lập qua khu vực này nên sẽ có mưa rải rác.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần với nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực là từ 30 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 20 đến ngày 22, mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, tập trung vào lúc chiều tối.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 30 độ, riêng Đà Lạt chỉ từ 17 đến 23 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, trong chiều tối nay mưa vẫn chỉ xảy ra ở diện giải rác.
Tuy nhiên từ ngày mai thì khu vực này mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Có nơi còn xảy ra mưa vừa, mưa to, cần hết sức đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Do mưa tăng nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ đạt ở mức là 30 đến 33 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.